Thực tế cho thấy số bệnh nhân tử vong do COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày vừa qua luôn duy trì ở mức cao.
Riêng ngày hôm qua 30 tháng 11 có 76 ca, trong đó có 17 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tuy nhiên, theo thống kê, tỷ lệ tử vong tập trung chủ yếu vào nhóm người lớn tuổi, có bệnh nền và chưa được tiêm vaccine COVID-19.
Theo thống kê của Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng quận Tân Bình, tp Hcm.
Từ giữa tháng 10, số ca nhập viện tăng, kéo theo số ca tử vong, bệnh nặng và nguy kịch cũng tăng.
Trong đó, cao điểm là 2 tuần trở lại đây tăng cao hơn, trung bình mỗi ngày có 70 đến 100 ca nhập viện và giải đều ở 3 tầng.
Riêng tại tầng 3, điều trị các ca nặng do Bệnh viện Thống nhất phụ trách tăng từ 10 đến 20 ca mỗi ngày.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Đình Thanh, giám đốc Bệnh viện Thống nhất.
Kiêm giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị đa tầng Tân Bình cho biết.
Số ca tăng lên là quy luật vì do mở cửa trở lại bình thường thì F cộng đồng lây lan.
Tuy nhiên, hiện nay y tế cơ sở mạnh nên kiểm soát được số f cộng đồng đó.
Những người nào có triệu chứng mới phải vào viện, còn những người không triệu chứng thì điều trị ngoài cộng đồng.
Bác sĩ Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng quận Tân Bình cho hay.
Bệnh viện đã thực hiện thống kê về tỷ lệ tử vong cho thấy độ tuổi trung bình của nhóm tử vong khá cao.
Ở mức trung bình là 72 tuổi và là những người đa bệnh lý.
Riêng từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 28 tháng 11, trong số những người tử vong thì chỉ có 36,8% là có tiêm vaccine.
Một mũi hoặc hai mũi, còn lại là chưa tiêm vaccine.
Lý do người nhà bệnh nhân đưa ra là do có nhiều bệnh lý nên chống chỉ định với tiêm vaccine.
Hoặc nhiều người đang mang bệnh nền nên sợ không dám tiêm.
Đặc biệt, có những người được địa phương gọi đến tiêm nhưng đã không tiêm.
Vì cho rằng người già chủ yếu ở nhà, không đi ra ngoài nên không tiêm, sợ tuổi cao sẽ biến chứng.
Cũng theo bác sĩ Đức, do bệnh viện 3 tầng có khu hồi sức bệnh nhân nặng.
Và tỷ lệ bệnh nhân khu này chiếm đến 26% trong tổng số 3 tầng.
Nên tỷ lệ bệnh nhân tử vong cao, chiếm 6,8 số ca nhập viện.
Hiện tại, bệnh viện này đang điều trị cho hơn 800 trường hợp.
Trong đó có 174 ca nặng được điều trị tại tầng 3, đa số là bệnh nhân lớn tuổi, nhiều bệnh lý nền.
Vì vậy, bác sĩ Đức cho rằng.
Cần phải có sự phòng hộ nhất định khi thành phố mở cửa.
Người trẻ trong gia đình hòa nhập cuộc sống, công việc bình thường thì phải đảm bảo 5K.
Những người bệnh lý nền đang ổn định nhưng khi mắc covid mười chín sẽ mất ổn định.
Bùng phát nhanh nên nguy cơ tử vong rất cao.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Lê Đình Thanh cho biết.
Số lượng bệnh nhân mắc covid mười chín hiện tại tăng nhưng Sở Y tế đã bổ sung lực lượng cho Bệnh viện Thống nhất.
Nên số lượng nhân lực đã được bảo đảm.
Ngay cuối tuần qua, Sở Y tế tp Hồ Chí Minh đã cử 14 bác sĩ và 16 điều dưỡng thuộc Bệnh viện Ung Biếu.
Và Bệnh viện quận Phú Nhuận hỗ trợ bệnh viện dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng tại quận Tân Bình.
Đây là sự cố gắng, nỗ lực rất lớn của Sở Y tế trong việc điều tiết nguồn nhân lực nhân viên y tế.
Cho bệnh viện giã chiến đa tầng, ông Thanh nói.
Tại Bệnh viện Giã chiến số 3 do Bệnh viện Lê Văn Thịnh phụ trách.
Giám đốc bệnh viện Trần Văn Khanh cho hay.
Hiện nay có khoảng 70 đến 80 trường hợp đang được theo dõi hồi sức cấp cứu.
Phải thở oxy, thở oxy dòng HFNC, thở máy, trong đó khoảng 8 9% trường hợp nặng.
Rất may những ngày qua, tỷ lệ tử vong còn thấp, 1 đến 2 ngày có một ca tử vong.
Cũng tập trung vào nhóm người cao tuổi mang bệnh nền và chưa được tiêm vaccine.
Trước áp lực gia tăng bệnh nhân nặng so với thời điểm sau khi thành phố mở cửa hồi tháng 10 vừa qua.
Bệnh viện sẽ bổ sung thêm nhân sự.
Còn tại bệnh viện Chợ Rẫy, nhân lực chủ chốt của bệnh viện.
Cũng đã được điều động đi hỗ trợ chống dịch ở các tỉnh thành.
Đặc biệt là các tỉnh miền Tây.
Hoạt động này nhằm đánh chặn từ xa, giúp điều trị các ca trở nặng, hạn chế chuyển lên tuyến trên.
Do vậy, khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Chợ Rẫy phải thực hiện huấn luyện nhanh.
Cho nhân lực tăng cường để đảm trách công việc.
Khu điều trị COVID-19 tại khoa bệnh nhiệt đới hiện đang điều trị cho 90 bệnh nhân.
Trong đó có 70 bệnh nhân mức độ trung bình đến nặng, rất nặng.
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Hiện nay, số lượng bệnh nhân COVID-19 nặng khác hơn so với trước đây.
Theo đó, chủ yếu tập trung vào những người có bệnh nền như ung thư, suy thận mãn giai đoạn cuối.
Đây là những đối tượng có nguy cơ nhưng tạm hoãn tiêm vaccine và không may mắc covid mười chín.
Dẫn đến diễn tiến rất nặng.
Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, nhiều người trước đó được chống chỉ định tiêm vaccine.
Do bệnh lý không ổn định, có thể đối diện với những tai biến phụ của vaccine.
Vấn đề này không chỉ ở Việt Nam mà đó là tình hình chung của thế giới.
Do đó, khi chưa được tiêm vaccine, những người này phải thực hiện 5K một cách tuyệt đối.
Kể cả trong gia đình để tránh lây nhiễm.
Địa phương cần phải theo dõi, giả soát những người qua giai đoạn chống chỉ định.
Để tiêm vaccine ngay khi có thể.
Theo bản đồ cấp độ dịch thành phố Hồ Chí Minh vừa được công bố, có 11 quận huyện đạt vùng xanh cấp 1.
Địa phương vùng vàng cấp 2 và toàn thành phố đã không còn huyện vùng cam.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Số ca mắc mới tử vong tăng và bệnh nhân nhập viện cao hơn xuất viện.
Nhưng thành phố đang kiểm soát được dịch.
Thành phố đề nghị người dân không hoang mang cũng như không được chủ quan.
Lơ là trước tình hình dịch bệnh.
Mọi người cần thực hiện tốt nhất các quy định của ngành y tế.
Đặc biệt là 5K, cố gắng thay đổi nhiều nhất, nhanh nhất các thói quen, sở thích của mình.
Cụ thể nên đeo khẩu trang, khử khuẩn thường xuyên.
Giảm bớt thói quen tụ tập hay ngồi với khoảng cách gần để tránh dẫn đến nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Nhà sản xuất đến từ Mỹ cho hay họ có thể tung ra loại vaccine covid mười chín.
Được cải tiến công thức dành riêng để chống biến chủng quan ngại Omicron.
Thời điểm mà Moderna dự kiến ra mắt sản phẩm này là đầu năm 2021.
Nếu phải sản xuất công thức vaccine hoàn toàn mới, chúng tôi sẽ có nó vào đầu năm 2022.
Trước khi sẵn sàng sản xuất số lượng lớn, giám đốc y tế Moderna nói.
Moderna là vaccine dựa trên nền tảng.

Chúng tôi có thể phát triển rất nhanh.
Chúng ta sẽ biết khả năng bảo vệ của vaccine hiện tại trước biến chủng mới trong vài tuần nữa.
Ông Guron nói thêm.
Theo CNBC, đại diện hãng dược vẫn chưa tiết lộ phiên bản vaccine này có phải công thức mới hay không.
Vấn đề liệu có thực sự cần công thức vaccine hoàn toàn mới hay phiên bản vaccine hiện tại?
Có chống được biến chủng Omicron cũng không được nhắc tới.
Vào ngày lễ tạ ơn của Mỹ, Moderna đã huy động hàng trăm nhà nghiên cứu.
Từ sáng sớm để bước vào dự án phân tích mổ xẻ biến chủng Omicron.
Trước câu hỏi liệu người đã tiêm 3 hoặc 4 liều vaccine covid mười chín.
Sẽ được bảo vệ tốt hơn trước biến chủng mới.
Ông Bouton nhấn mạnh điều này phụ thuộc vào thời gian tính từ mũi tiêm cuối cùng.
Dù vậy, đến thời điểm này, chuyên gia của Moderna chưa thể đưa ra câu trả lời chính xác.
Vì tất cả số liệu vẫn đang được nhóm chuyên gia của hãng dược làm việc ngày đêm để tìm ra.
Vaccine COVID-19 hiện tại vẫn có thể cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Do đó, ông Putin nhấn mạnh.
Người chưa được tiêm chủng hoặc đủ điều kiện tiêm mũi tăng cường.
Nên sớm được nhận vaccine covid mười chín.
Đây là chủng virus nguy hiểm nhưng tôi khá lạc quan.
Vì chúng ta có nhiều thứ trong kho vũ khí chống lại nó.
Vị chuyên gia nói thêm.
Trước đó, Moderna khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện.
Để giải quyết mối đe dọa mới, bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Chúng tôi đang làm việc nhanh nhất có thể để hiện thực hóa chiến lược của mình.
Trong việc giải quyết các biến chủng mới, giám đốc điều hành của Moderna cho biết.
Hãng dược cũng cho biết liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng.
Với các biến chủng đáng quan ngại khác như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới.
Trong thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Cũng khẳng định sẽ điều chỉnh công thức để chống lại biến chủng mới.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới đặt.
Tên chính thức và liệt kê vào danh sách biến chủng đáng quan ngại vào ngày 26 tháng 11.
Theo nghiên cứu từ Nam Phi, biến chủng này dễ lây lan hơn với 32 đột biến.
Được phát hiện tại protein gai S, đặc biệt 15 đột biến tại vùng gắn kết chủ thể.
Và vị trí furin, nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
Giới chức y tế các nước cảnh báo những đột biến này giúp virus lây lan nhanh.
Và kháng được vaccine COVID-19 hiện có.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Vừa đặt tên cho biến chủng SARS-CoV-2 xuất hiện ở Botswana, Nam Phi.
Đây là biến chủng được coi là rất nguy hiểm vì khả năng lây lan có thể hơn 5 lần Delta.
Trước đó, biến chủng Delta đã khiến hàng loạt quốc gia quay trở lại với ác mộng COVID-19.
Sau khi tưởng như đã kiểm soát được dịch bệnh.
Omicron có hơn 32 đột biến được phát hiện tại protein gai.
Đặc biệt, 15 đột biến tại vùng gắn kết thụ thể và vị trí furin.
Nơi có thể làm tăng khả năng lây lan.
trong khi đặt tên cho biến chủng sars cov hai
Số các đột biến mới, Omicron có 3 đột biến cũ của biến chủng Nam Phi.
Biến chủng Nam Phi rất đề kháng với kháng thể trung hòa.
Những đột biến chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới khả năng của vaccine hoặc kháng thể đơn dòng.
Mức đề kháng cụ thể sẽ được nghiên cứu và tính toán thêm.
Ngay sau khi thông tin về biến chủng này được WHO xác nhận.
Chính phủ hàng loạt quốc gia từ châu Âu tới châu Á đã siết chặt biện pháp phòng chống dịch.
Đóng cửa biên giới với người đến từ các nước miền Nam châu Phi.
Nước Mỹ cũng ngay lập tức ban lệnh.
Cấm nhập cảnh với những người đến từ Nam Phi.
Ngày 25 tháng 11, Pháp cũng khởi động chiến dịch tiêm mũi vaccine bổ sung cho tất cả những người trưởng thành.
Đồng thời, cơ quan y tế EU phê chuẩn mũi tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em nhóm tuổi từ 5 đến 11.
Các biến chủng nguy hiểm như Beta hay Omicron đều xuất hiện tại Nam Phi.
Nơi những quốc gia có tỷ lệ mắc HIV cao nhất.
Suy giảm miễn dịch là môi trường thuận lợi cho virus sinh sôi, phát triển và tạo biến thể.
Tuy nhiên, số lượng đột biến khổng lồ trong một biến thể như Omicron là điều khiến các nhà khoa học lo lắng.
Vì có sự xuất hiện biến thể ở nhiều quốc gia khác nhau.
Các nước lớn nên tiếp tục chia sẻ vaccine cho nước khác để khống chế đại dịch toàn cầu này.
Các loại vaccine hiện tại kể cả Pfizer và Moderna vẫn có thể kìm hãm biến thể Delta, đặc biệt giảm tỷ lệ tử vong.
Tuy nhiên, nguy cơ lớn hiệu quả của vaccine với biến chủng Omicron sẽ bị giảm nhiều lần bởi các đột biến tại vị trí protein gai.
Đặc biệt là vùng RBD quá nhiều, chúng là vị trí vaccine được thiết kế ban đầu hướng tới.
Các công ty sản xuất vaccine sẽ cố gắng thiết kế nhiều phiên bản khác để chống lại Omicron.
Tuy nhiên, chúng ta cần 6 đến 9 tháng nữa mới có kết quả.
Việc chúng ta có thể làm ngay bây giờ là tiêm vaccine đầy đủ, giữ sức khỏe thật tốt, tuân thủ 5K.
Đặc biệt, bài học từ việc xuất hiện biến thể mới do virus đi qua người bị suy giảm miễn dịch.
Đã thể hiện rất rõ mức độ nguy hiểm.
Vì vậy, chúng ta cần bảo vệ người cao tuổi, bị bệnh nền và suy giảm miễn dịch tốt hơn.
Đây cũng là bảo vệ cho xã hội nói chung. Cách đơn giản nhất là hãy ưu tiên vaccine cho các trường hợp trên.
Nhiều người vẫn lo lắng không biết khi đi chợ hoặc mua hàng ở siêu thị có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không.
Bạn đọc tham khảo bài viết của bác sĩ Trần Bá Thoại để biết thêm các thông tin cần thiết.
SARS-CoV-2 lây lan thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn từ người nhiễm bệnh khi họ.
Hơi, ho, nói, cười. Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc, với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật hoặc bề mặt có virus.
SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào ký chủ ra sao?
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ, SARS-CoV-2.
Phải dùng các protein gai S bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS2.
Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não.
Nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi.
Nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
SARS-CoV-2 tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố như nhiệt độ.
Độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô, nó ngừng hoạt động từ vài giờ.
Đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung.
Lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C.
Trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng SARS-CoV-2.
Vẫn có thể lây nhiễm trên bề mặt kim loại trong vài ngày.
Ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong vòng 1 giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học, nhóm nhà nghiên cứu mô tả rằng.
Trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm với nồng độ virus cao, SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên cá.
Gà và thịt lợn sau 3 tuần bảo quản ở 4 độ C, âm 20 độ C và âm 80 độ C.
SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua nông sản vì.
Lý do sau. Thứ nhất, nông dân có PCR âm tính mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng để phòng ngừa khả năng họ đang giai đoạn ủ bệnh.
Có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Thứ hai, nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách.
Thì lượng sars cov hai nếu có cũng không nhiều và không tồn tại lâu trên nông sản.
Sars cov hai rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng.
WHO, CDC, FDA đều nêu rõ rằng không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
USDA và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc COVID-19.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm 2000.
Ủy ban quốc tế và thông số kỹ thuật vi sinh vật đối với thực phẩm cũng đã kết luận.
Dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng không có bằng chứng cho thấy thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn.
Người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền của virus qua bề mặt và thực phẩm.
Bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến.